Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang xác minh điều tra làm rõ vụ hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí rượt đuổi đâm chém nhau gây náo loạn trong đêm.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ nhiều đoạn video ghi lại cảnh hai nhóm người mang hung khí đuổi nhau, chém nhau.
Được biết vụ việc xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 7 tháng 1 tại một quán ăn thuộc phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Một nhóm thanh niên khoảng 7 người cả nam và nữ đi từ ngoài đường vào phía trong quán thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên khác khoảng 10 người chạy xe máy tới cầm theo hung khí lao vào đánh chém.
Thế vậy thì nhóm thanh niên kia hốt hoảng bỏ chạy, tuy nhiên một số người bị đuổi kịp, bị chém liên tiếp vào người vào chân.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.